Sáng nay, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã tuyên án chung thân đối với Trần Thị Thanh Ánh và Nguyễn Anh Tuấn.
Bị phạt 18 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hai đối tượng trong vụ việc lừa đảo 127 người đặt hàng gia công sâu chuỗi hạt.
Chiếm đoạt của các nạn nhân gần 33 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, Trần Thị Thanh Ánh lấy tên khác là Trần Nguyễn Hoàng Linh Miêu.
Cùng Nguyễn Anh Tuấn thuê nhà ở quận Tân Bình làm xưởng gia công.
Sau đó tạo tài khoản Facebook, Zalo, thông báo thuê người gia công các loại hạt.
Và yêu cầu đặt cọc tiền bảo đảm để nhận hàng với thù lao 50% số tiền cọc.
Vì muốn nhận tiền công cao nên nhiều người đã đặt cọc hàng trăm triệu đến 9 tỷ đồng.
Để nhận hàng số lượng lớn rồi thuê lại người gia công.
Thời gian đầu, Tuấn và Ánh trả tiền sòng phẳng.
Tuy nhiên, khi số tiền đặt cọc càng nhiều thì Ánh lấy cớ hàng không đạt chuẩn xuất khẩu.
Để yêu cầu người gia công làm lại, sau đó bỏ trốn, chiếm đoạt gần 33 tỷ đồng của các nạn nhân.
Tại phiên tòa, cả hai thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Xét thấy hành vi của hai bị cáo là đặc biệt nghiêm trọng, cần nghiêm khắc trừng phạt để răn đe.
Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt Trần Thị Thanh Ánh tù chung thân, 18 năm tù đối với Nguyễn Anh Tuấn.
Và buộc bồi thường gần 33 tỷ đồng cho 127 nạn nhân.
Ngày 23 tháng 6, Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Việc phát hiện một người đàn ông tử vong trên địa bàn trong tư thế treo cổ trên cây.
Trước đó khoảng 5 giờ cùng ngày, người dân buôn bán trên quốc lộ 1 gần hầm chui Tân Tạo.
Phát hiện một người treo cổ trên cây trong khuôn viên của một công ty thuộc phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương có mặt cùng người dân kiểm tra thì phát hiện người này đã tử vong.
Công an quận Bình Tân sau đó phong tỏa hiện trường.
Qua khám nghiệm, nạn nhân được xác định là nam giới, khoảng 30 đến 40 tuổi, không có giấy tờ tùy thân.
Công an kêu gọi ai là người nhà nạn nhân đến trụ sở công an quận Bình Tân.
Phối hợp giải quyết theo quy định.
Ngày 23 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an Tp Hcm.
Đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định đối với tổ chức cá nhân có liên quan đến lô hàng khoảng 21 tấn khí N2O.
Hay còn gọi là khí cười vừa được đơn vị phát hiện bắt giữ.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Công an tp Hcm phát hiện xe container chở khoảng 21 tấn khí N2O lưu thông qua địa bàn tp.
Hồ Chí Minh đưa về tập kết tại kho hàng thuộc phường Bình Thắng, thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương, do Cao Đức Dũng đứng ra thuê.
Sáng ngày 23 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Công an thành phố Dĩ An. Ồ, ồ, nó còn nhỏ luôn nè. Khoan khoan khoan, lấy cái đồ dựng lên đi.
Và một số đơn vị liên quan tiến hành kiểm tra kho hàng trên.
Qua đó phát hiện 1.202 bình chứa đầy khí cười cùng nhiều máy móc, thiết bị dùng để sang chiết khí cười.
Trước đó ngày 21 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường phối hợp Công an huyện Bình Chánh.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm phát hiện xe tải do Trần Văn Hậu sinh năm 1989 điều khiển đang chở 70 bình khí cười.
Hậu khai nhận vận chuyển thuê số khí cười này từ kho hàng tại thành phố Dị An để đi giao theo yêu cầu của Dũng.
Hiện nay tội phạm ma túy tiếp tục diễn biến phức tạp trên các tuyến địa bàn trọng điểm với thủ đoạn ngày càng tinh vi.
trong quý một năm hai nghìn hai mươi một
Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá 461 vụ trên 961 đối tượng, thu giữ trên 340 kg ma túy các loại, 6 khẩu súng cùng nhiều công cụ phương tiện liên quan.
Riêng tháng 3 năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá 203 vụ, bắt giữ 353 đối tượng, thu giữ gần 174 kg ma túy các loại.
Tháng 4 năm 2023, Công an thành phố cũng đã đấu tranh.
Triệt phá 217 vụ phạm tội liên quan ma túy, thu giữ trên 67 kg ma túy các loại.
Tháng 5 năm 2023, đơn vị đã triệt phá 210 vụ, bắt giữ 467 đối tượng liên quan đến ma túy và thu giữ gần 60 kg ma túy các loại cùng nhiều công cụ phương tiện liên quan.
Những số liệu thống kê kể trên cho thấy những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố và hàng loạt đường dây ma túy cộng cán có yếu tố nước ngoài. Mà bọn mua bán vận chuyển.
Chủ tịch nước đã ký quyết định về việc phong tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hcm.
Với các chiến sĩ cảnh sát đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy.
Quanh năm chỉ có mật phục truy bắt.
Là những cuộc chiến không bao giờ chấm dứt.
Ngày ngày đối mặt với những tên tội phạm gian manh sừng sỏ.
Tội phạm của tội phạm.
Đối diện trước đủ loại vũ khí nóng lạnh.
Cả những viên đạn một đường.
Nhiều khi còn bị đe dọa tới sự an nguy của gia đình người thân.
Trong cuộc chiến đấu đầy cam go nguy hiểm.
Với hoạt động ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Và manh động của tội phạm ma túy.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã không quản ngại hy sinh.
Xác lập và điều tra khám phá hàng trăm chuyên án lớn.
Trong đó có nhiều tổ chức tội phạm mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Góp phần gìn giữ, đảm bảo an ninh chính trị.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội cho thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thông tin về kết quả khám phá vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra ở hai xã Ea Tiêu và Ea Katu của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đến nay, cơ quan công an bước đầu đã làm rõ hành vi.
Và ra lệnh khởi tố 84 bị can.
Trong đó khởi tố 75 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khởi tố 7 bị can về tội không tố giác tội phạm.
Một bị can về tội che giấu tội phạm.
Một bị can về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đến nay, cơ quan chức năng cũng đã thu giữ 23 khẩu súng các loại.
Súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế, hai liệu đạn, 1.199 viên đạn các loại.
Kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ, một nòng giảm thanh, hai ống ngắm, một bộ mô hình mìn tập.
Dao, 10 cờ phun rô và nhiều phương tiện thiết bị gây án của các đối tượng.
Hôm nay, cơ quan điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can đối với 15 người.
Liên quan đến vụ án cựu chủ tịch tập đoàn FLC Trịnh Văn Quyết thổi giá cổ phiếu.
Trong số này có hai nhân viên của tập đoàn FLC là Đỗ Thị Huyền Trang, phó phòng kế toán.
Và Nguyễn Thị Nga, nhân viên ban kế toán, 8 bị can là lãnh đạo, nhân viên các công ty con của FLC.
Năm người còn lại làm việc tại công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Việc khởi tố thêm 15 người nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án.
Thao túng thị trường chứng khoán, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Công ty cổ phần chứng khoán BOS, Công ty cổ phần xây dựng FLC Farod và các công ty liên quan.
Chỉ vì mâu thuẫn mà một nhóm thanh niên đã lôi kéo thêm ba nhóm thanh niên khác đi đánh nhau.
Với nhóm đối thủ. Cuộc ẩu đả đã khiến một người bị thương nặng, ba đối tượng bị bắt tạm giam.
Về hành vi giết người, công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa khởi tố đối với Ngô Nhật Hào, Lê Quốc Anh và Nguyễn Đình Sang.
Cùng chú tại thành phố Đà Nẵng để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn với nhóm xóm chùa, Hào đã cầm đầu nhóm ở Hòa Sơn, Hòa Vang.
Và rủ thêm nhóm thanh thiếu niên ở đường Tôn Đản, quận Cẩm Lệ, nhóm ở quận Ngũ Hành Sơn.
Và nhóm ở phường Mân Thái, quận Sơn Trà bàn bạc cầm theo hung khí tìm nhóm xóm chùa.
Do thất thế, nhóm xóm chùa chia nhau bỏ chạy. Khi đến đoạn đường Tiểu La.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, thì Phạm Văn Tình và Nguyễn Lưu Hồng Phúc.
Bị nhóm đối thủ đuổi kịp, ép xe tông vào lề đường, Tình leo rào vào nhà dân nên thoát được.
Riêng Phúc thì bị Hào, Anh và Sang đuổi kịp, dùng hung khí chém liên tiếp khiến Phúc bị thương.
Chiếc xe buýt biển kiểm soát 29B 19385 lưu thông hướng Khuất Duy Tiến, Thanh Xuân, Hà Nội.
Tới đường dẫn lên vành đai 3 trên cao thì bất ngờ bị bốc cháy dữ dội.
Đây là chiếc xe huy động không chở khách tuyến 107 bị hỏng và đã được sửa xong, đang trên đường về đơn vị thì bị cháy.
May mắn là trên xe không có hành khách, lái xe thoát khỏi xe kịp thời.
Mặc dù đã sử dụng bình cứu hỏa theo xe cũng như của những người dân gần đó dập lửa.
Nhưng chỉ sau vài phút, ngọn lửa dữ dội đã bao trùm toàn bộ chiếc xe buýt.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Đã điều động hai xe chuyên dụng cùng các chiến sĩ đến hiện trường triển khai dập lửa.
Đến khoảng 14 giờ 45 phút, đám cháy đã được lực lượng cứu hỏa dập tắt.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra.
Cơn mưa lớn kéo dài hơn 2 tiếng đồng hồ trong chiều ngày hôm nay.
Đã khiến cho nhiều tuyến đường, nhà dân và phương tiện đi lại tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng chìm trong biển nước.
Ghi nhận tại nhiều nhà dân dọc theo suối Cam Ly, nước dâng cao nhanh.
Đã gây ngập sâu cục bộ, nhiều hộ dân bị dòng lũ dữ cuốn trôi cả tài sản vật dụng.
Ngoài ra tại các khu vực trung tâm quanh Hồ Xuân Hương, cây đổ, nước dâng cao gây hư hỏng nhiều phương tiện.
Cơn mưa lớn và kéo dài cũng đã gây ngập cục bộ nhiều diện tích rau, hoa của các nông hộ.
Tại một số khu vực trên địa bàn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành thống kê thiệt hại.